Sáng nay 11 tháng 7, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức lễ ra quân hưởng ứng Ngày Bảo hiểm Y tế Việt Nam.
Tuyên truyền vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình, trực tuyến.
Tới 63 điểm cầu các tỉnh thành phố.
Mục đích của buổi lễ ra quân nhằm bảo đảm phát triển số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm y tế hộ gia đình trong và sau lễ gia quân, phấn đấu hoàn thành chỉ tiêu kế hoạch năm hai nghìn hai mươi.
Lễ ra quân là một trong những hoạt động cho thấy quyết tâm nhằm triển khai có hiệu quả.
Mục tiêu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế toàn dân mà Đảng và Nhà nước đã đặt ra của hai ngành.
Lễ ra quân được xây dựng và tổ chức theo hai hình thức, trực tuyến và tuyên truyền lưu động với chủ đề.
Cả nước chung tay thực hiện bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế toàn dân, gắn với các nội dung truyền thông.
Về vị trí, vai trò, ý nghĩa nhân văn của chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Về lợi ích khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Nhân dân thì mới khẳng định đây là một đúng là chính sách của nhà nước, nó khác biệt với các cái tổ chức thương mại khác. Đảng và nhà nước có cơ chế chính sách ủng hộ, Đảng và nhà nước có cơ chế chính sách để đảm bảo cái quỹ này được bền vững. Hiện tỷ lệ bao phủ bảo hiểm.
Y tế ở nước ta đã đạt gần 90% dân số. Số người tham gia.
Bảo hiểm y tế tăng nhanh qua các năm, bình quân mỗi năm tăng 48.
Từ năm 2015 đến năm 2019 tăng hơn 15 triệu người. Đến hết năm 2019 đã có 85,636 triệu người.
Tham gia bảo hiểm y tế, trong đó diện bao phủ đã tập trung vào các nhóm yếu thế.
Chúng tôi cho rằng là cái việc này thì không những chỉ là cái trách nhiệm của ngành bảo hiểm xã hội.
Mà nó đòi hỏi là chúng ta phải có cái sự lãnh đạo, chỉ đạo rất chặt chẽ.
Và rất quyết tâm của cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp.
Chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đã thực sự trở thành những trụ cột của hệ thống an sinh xã hội nước ta.
Là chính sách an sinh không thể thiếu trong đời sống của người dân, là lưới an sinh đảm bảo giảm đói nghèo.
Và bảo vệ người dân khi không may gặp bất trắc khi già cả, ốm đau.